Trong bối cảnh công tác tiêm vaccine cho trẻ em dưới 12 tuổi đang được thực hiện ở hơn 40 quốc gia.
Trẻ dưới 5 tuổi trở thành đối tượng tiếp theo cần có vaccine chuyên biệt chống COVID-19.
Hãng Pfizer-BioNTech đã tiến hành sản xuất và thử nghiệm vaccine ở nhóm tuổi này.
Thế nhưng, mới đây, Cục Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Mỹ FDA cho biết.
Chưa phê duyệt vaccine COVID-19 của Pfizer cho trẻ dưới 5 tuổi.
Quyết định hoãn phê duyệt đưa ra dựa trên dữ liệu mới cho thấy vaccine kém hiệu quả ở nhóm tuổi này.
Tiến sĩ Peter Marks, giám đốc Trung tâm Nghiên cứu và Đánh giá Sinh học của FDA cho biết.
Cần xem xét thêm dữ liệu từ thử nghiệm lâm sàng với liệu trình ba liều ở trẻ nhỏ.
Pfizer sẽ công bố dữ liệu hoàn chỉnh về liệu trình ba liều vào đầu tháng 4.
FDA có thể đưa ra quyết định cấp phép trong vài ngày hoặc vài tuần sau đó.
Thông tin mới khiến nhiều cha mẹ cảm thấy thất vọng.
Anh Andrew, kỹ sư điện, phụ huynh của một bé trai 2 tuổi cho biết.
Kể từ khi vaccine ra đời, chúng tôi đã chờ đợi thời điểm được đưa con em đi tiêm chủng.
Để chúng có được tuổi thơ bình thường.
Con anh vẫn phải đeo khẩu trang khi chơi với bạn bè ở nhà trẻ.
Anh cho rằng quyết định mới của FDA khiến các bậc cha mẹ gặp nhiều khó khăn.
Trong khi vaccine an toàn và có thể khiến họ yên tâm hơn khi Mỹ sắp gỡ bỏ quy định về khẩu trang.
Joel Wertheimer, cha của một bé gái 4 tháng tuổi chia sẻ.
Anh đã đưa con đi tiêm chủng ngay miễn là vaccine an toàn, dù nó không quá hiệu quả.
Anh nói, bảo vệ các con thêm 20-30% cũng tốt rồi.
Các chuyên gia trong lĩnh vực khoa học và sức khỏe cộng đồng.
Mặc dù vô cùng thấu hiểu cho nỗi lo của các bậc phụ huynh.
Song nhiều người khẳng định quyết định hoãn phê duyệt vaccine cho trẻ dưới 5 tuổi của FDA và Pfizer là đúng đắn.
Bởi tốt hơn hết là nên tuân thủ quy trình và theo dõi chặt chẽ dữ liệu.
Đảm bảo vaccine tuyệt đối an toàn và hiệu quả trước khi đem ra sử dụng.
FDA hiện đã phê duyệt khẩn cấp vaccine Pfizer cho người từ 5 đến 12 tuổi.
Và phê duyệt hoàn toàn vaccine Pfizer Moderna cho người từ 12 tuổi trở lên.
Hơn 40 nước đang tiêm vaccine Pfizer cho người từ 5 đến 11 tuổi.
Việt Nam cũng lên kế hoạch tiêm cho nhóm này.
Tuyên bố tạm thời của Tổ chức Y tế Thế giới WHO xem xét vai trò của vaccine.
Ở thanh thiếu niên và trẻ em bao gồm 5 điểm chính sau.
Gánh nặng Covid-19 ở trẻ em và thanh thiếu niên.

Nhiễm trùng có triệu chứng và các trường hợp mắc bệnh nặng và tử vong.
Do Covid-19 ở trẻ em và thanh thiếu niên ít hơn so với các nhóm tuổi lớn hơn.
Các triệu chứng nhiễm SARS-CoV-2 ở lứa tuổi này cũng ít hơn và nhẹ hơn so với người lớn.
Tuy nhiên, trẻ em và thanh thiếu niên có thể gặp các triệu chứng lâm sàng kéo dài.
Được gọi là COVID-19 kéo dài.
Tình trạng sau Covid-19 và một số yếu tố nguy cơ đối với Covid-19 nghiêm trọng.
Bao gồm béo phì và các bệnh nền, bệnh tiểu đường loại 2, hen suyễn.
Bệnh tim và phổi và các bệnh về thần kinh, phát triển thần kinh.
Đặc biệt là hội chứng Down và thần kinh cơ.
Trẻ em và thanh thiếu niên vẫn có thể nhiễm SARS-CoV-2.
Kết quả nghiên cứu chung cho biết, cho dù trường học mở cửa hay đóng cửa.
Tỷ lệ lây nhiễm ở trẻ em và người lớn là tương đương nhau.
Vì vậy, có vẻ như trẻ em ở mọi lứa tuổi đều có thể bị nhiễm bệnh.
Và có thể lây lan virus cho người khác.
Tác động của đại dịch đối với trẻ em và thanh thiếu niên.
Mặc dù có nguy cơ mắc bệnh COVID-19 nghiêm trọng thấp hơn.
Nhưng trẻ em và thanh thiếu niên vẫn bị ảnh hưởng.
Một cách tương xứng bởi các biện pháp kiểm soát COVID-19.
Các tác động gián tiếp quan trọng nhất liên quan đến việc đóng cửa trường học.
Đã làm gián đoạn việc cung cấp các dịch vụ giáo dục.
Và làm gia tăng các vấn đề về cảm xúc và sức khỏe tâm thần ở trẻ.
Như bị ngược đãi, bạo lực, tảo hôn, đe dọa trực tuyến.
Hiệu quả và tính an toàn của vaccine COVID-19 ở thanh thiếu niên và trẻ em.
Trong thử nghiệm giai đoạn 2-3 cho cả vaccine mRNA.
Hiệu quả và khả năng sinh miễn dịch tương tự hoặc cao hơn so với người lớn.
Cấu hình an toàn và phản ứng ở thanh thiếu niên tương tự như thanh niên.
Tuy nhiên, dữ liệu hiện có cho thấy rằng các trường hợp viêm cơ tim.
Và viêm màng ngoài tim sau khi tiêm chủng thường nhẹ.
Và đáp ứng với điều trị bảo tồn và ít nghiêm trọng hơn.
So với viêm cơ tim cổ điển hoặc COVID-19.
Hơn nữa, nguy cơ viêm cơ tim hoặc viêm màng ngoài tim.
Do nhiễm SARS-CoV-2 cao hơn nguy cơ sau khi tiêm chủng.
Cơ sở lý luận về tiêm chủng cho thanh thiếu niên và trẻ em.
Tiêm phòng cho trẻ em và thanh thiếu niên có thể giúp thúc đẩy các mục tiêu xã hội.
Giúp giảm thiểu tình trạng gián đoạn ở trường bằng cách giảm số ca nhiễm bệnh ở trường.
Và số trẻ em phải nghỉ học vì các yêu cầu kiểm dịch.
Bên cạnh đó, tiêm vaccine làm giảm lây truyền COVID-19 ở nhóm tuổi này.
Có thể làm giảm lây truyền từ trẻ em và thanh thiếu niên sang người lớn tuổi.
Đồng thời có thể giúp giảm nhu cầu về các biện pháp giảm thiểu trong trường học.
Như vậy, tình hình hiện nay cho thấy vẫn còn xuất hiện các ca mắc Covid-19 mới ở trẻ em.
Tại Việt Nam, chương trình tiêm chủng vaccine COVID-19 cho trẻ em và tiêm nhắc lại.
Cho thanh thiếu niên đang được tiến hành.
Chúng tôi mong rằng tuyên bố này của WHO sẽ phần nào giúp quý vị có những thông tin khoa học.
Và chính xác nhất về tiêm chủng vaccine cho con trẻ.
Hơn 60% phụ huynh được khảo sát đồng ý tiêm vaccine phòng chống covid mười chín.
Cho trẻ từ 5 đến mười một tuổi.
Qua khảo sát.
Hơn 415.000 phụ huynh có con từ 5 đến 11 tuổi cho thấy.
Có 60,6% phụ huynh đồng ý tiêm vaccine phòng chống covid mười chín cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Tiêm vaccine phòng chống covid mười chín cho trẻ từ 5 đến mười một tuổi.
Từng bước thận trọng chắc chắn, đảm bảo vấn đề an toàn tiêm chủng được đặt lên hàng đầu.
Theo thông tin từ Bộ Y tế cho biết.
Bộ đã có sự chuẩn bị kỹ lưỡng cho việc tiêm chủng vaccine cho lứa từ 5 đến 11 tuổi.
Theo đó, chuẩn bị tiêm vaccine phòng chống covid mười chín cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Bộ đã giao Viện Chiến lược và Chính sách.
Y tế tiến hành khảo sát trực tuyến đối với các phụ huynh có con dưới mười hai tuổi.
Tại 63 tỉnh thành phố trên cả nước.
Qua khảo sát, hơn 415.000 phụ huynh tham gia đã cho kết quả như sau.
Đồng ý tiêm vaccine phòng chống covid mười chín cho trẻ.
Đồng ý nếu yêu cầu là bắt buộc.
29,1% cân nhắc.
Chỉ có 1,9 phụ huynh không đồng ý.
Trước đó, trả lời báo chí dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Về vấn đề tiêm vaccine phòng chống covid mười chín cho trẻ em từ 5 đến dưới mười hai tuổi.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long khẳng định.
Trong thời gian qua, thực hiện chỉ đạo của Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ.
Bộ Y tế đã rất thận trọng, đánh giá một cách toàn diện, khoa học và khách quan.
Bộ Y tế trao đổi chặt chẽ và thường xuyên tham khảo ý kiến.
Với Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Với các nhà khoa học và tham khảo kinh nghiệm triển khai của các nước trên thế giới.
Cho đến nay, WHO đã chính thức cấp phép vaccine phòng chống COVID-19.
Của Pfizer được tiêm cho trẻ từ 5 đến mười hai tuổi.
Bộ trưởng Bộ Y tế nói.
Chúng tôi cũng tham khảo kinh nghiệm của tất cả các quốc gia trên thế giới.
Đồng thời, Bộ cũng theo sát thông tin vaccine nào được tiêm cho trẻ trong độ tuổi này.
Những phản ứng nào có thể xảy ra?
Bộ Y tế cũng đã báo cáo với các cấp có thẩm quyền.
Với chính phủ để mua vaccine cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Bộ Y tế đang đàm phán với các hãng để có thể cung ứng vaccine này.
Bộ trưởng nói.
Khi có vaccine này, chúng ta sẽ triển khai tiêm từng bước thận trọng và chắc chắn.
Đảm bảo vấn đề an toàn tiêm chủng được đặt lên hàng đầu, trước hết và trên hết.
Bộ Y tế sẽ tập huấn cho cán bộ y tế các tuyến chi tiết.
Đầy đủ về tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ từ 5 đến mười một tuổi.
Mới đây ngày 5 tháng 2, Chính phủ đã ban hành nghị quyết 14.
Nqcp về việc mua vaccine phòng chống covid của Pfizer cho trẻ em từ 5 đến 12 tuổi.
Cụ thể, Chính phủ quyết nghị đồng ý việc Thủ tướng Chính phủ cho phép áp dụng hình thức lựa chọn nhà thầu.
Trong trường hợp đặc biệt quy định tại Điều 26.
Luật đấu thầu đối với việc mua 21,9 triệu liều vaccine phòng chống covid mười chín của Pfizer.
Cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Với các điều kiện như nghị quyết số 9 nqcp ngày 18 tháng 5 năm 2021 của Chính phủ.
Về việc mua vaccine phòng chống covid mười chín của Pfizer.
Chính phủ giao Bộ Y tế chịu trách nhiệm tổ chức thực hiện việc mua, triển khai tiêm phòng vaccine.
Bảo đảm khoa học, an toàn và hiệu quả.
Bộ Y tế cho biết thêm, vaccine phòng chống COVID-19 của Pfizer đã được Cơ quan Quản lý Dược và Thực phẩm Hoa Kỳ.
FDA và Cơ quan Quản lý Dược châu Âu EMA phê duyệt sử dụng.
Đến nay đã có 44 quốc gia tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Trong đó có đến 75% dùng vaccine Pfizer.
Bộ Y tế đang hoàn thiện các thủ tục mua sắm, ký hợp đồng với Pfizer.
Cũng liên quan đến tiêm vaccine phòng chống covid cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Phó giáo sư tiến sĩ Dương Thị Hồng, Phó Viện trưởng Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cho biết.
Bộ Y tế sẽ tiếp tục ban hành các hướng dẫn để tổ chức triển khai tiêm một cách chi tiết.
Đặc biệt lưu ý đến vấn đề an toàn tiêm chủng.
Tiếp theo đó, các cháu sẽ được tiêm chủng vaccine phòng chống covid mười chín.
Tại các điểm tiêm chủng tương tự như chiến dịch tiêm cho các trẻ em vừa qua.
Tức là những trẻ đi học thì các cháu được tiêm tại trường.
Những trẻ không đi học được tiêm chủng tại trạm y tế.
Đối với những trẻ có bệnh lý nền, bệnh lý mạng tính.
Thì sẽ tiêm tại các bệnh viện để đảm bảo an toàn tiêm chủng.
Phó giáo sư tiến sĩ Dương Thị Hồng nói.
Chúng tôi cũng sẽ tập huấn cho cán bộ y tế các tuyến rất chi tiết.
Cụ thể về phản ứng sau tiêm cũng như theo dõi sức khỏe của trẻ sau tiêm.
Đồng thời, chúng tôi cũng sẽ truyền tải các thông tin này đến cộng đồng.
Đến các bậc cha mẹ để các phụ huynh cùng tham gia với ngành y tế.
Cán bộ y tế trong theo dõi sức khỏe của trẻ sau khi tiêm chủng.
Liên quan đến kế hoạch tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến mười hai tuổi.
Bộ Y tế đang triển khai các bước để có thể tiến hành tiêm ngừa cho trẻ.
Vậy tiêm làm sao cho an toàn, thận trọng và hiệu quả?
Trước khi triển khai tiêm ngừa covid mười chín cho người lớn.
Có một thông tin mọi người hay truyền tai nhau.
Là COVID-19 ít lây lan ở.
Trẻ em và trẻ em có nhiễm thì bệnh cũng không nặng.
Nhưng thực tế không phải như vậy.
Theo báo cáo của Sở Y tế tp hcm, những ngày vừa qua.
Số ca nhập viện tầng 2, tầng 3 đều dưới 100 ca.
Cụ thể, ngày 6 tháng 2, số ca nhập viện tầng 2, tầng 3 là 35 người.
Số ca f đang cách ly tại nhà là 1.597 người.
Số ca đang điều trị tại bệnh viện tầng 2, 3 là 1.437 người.
Số trẻ em dưới 16 tuổi đang điều trị tại tầng 2, 3 là 36 trẻ.
Như vậy, tính từ đầu mùa dịch đến nay, tổng số trẻ em dưới 16 tuổi.
Mắc covid mười chín tại thành phố là 32.429 trẻ.
Số ca covid mười chín tử vong trong ngày 6 tháng 2 tại tp hcm là 4 ca.
Có 2 ca từ tỉnh khác chuyển đến và đều có bệnh nền.
Như vậy, số ca tử vong tại thành phố đến nay là 20.377 ca.
Trong đó có 48 trẻ em dưới 16 tuổi và 62 phụ nữ mang thai.

Trung ương ông Trần Minh Điển, giám đốc bệnh viện, cho biết.
Đến 29 Tết có 12 trẻ tình trạng nặng phải thở máy tại bệnh viện.
Trong số này có cả bệnh nhi mắc covid mười chín.
Trả lời báo chí về triển khai tiêm chủng cho trẻ 5 tuổi đến dưới 12 tuổi.
Ngay trước Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Bộ trưởng Y tế Nguyễn Thanh Long cho biết.
Bộ Y tế rất thận trọng đánh giá toàn diện.
Thường xuyên tham khảo với Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
WHO cũng đã chính thức phê duyệt khuyến cáo cho vaccine.
Pfizer tiêm cho trẻ 5 tuổi đến dưới 12 tuổi.
Bộ cũng tham khảo kinh nghiệm của các nước.
Đến nay đã có 37 quốc gia có kế hoạch hoặc đã triển khai.
Tiêm cho nhóm tuổi 5 đến dưới mười hai.
Có quốc gia tiêm toàn bộ trẻ trong độ tuổi.
Có quốc gia tiêm cho nhóm trẻ nguy cơ cao.
Trước khi triển khai tiêm ngừa cho nhóm 5 đến dưới mười hai tuổi.
Chính phủ cũng đã giao Bộ Giáo dục Đào tạo, Bộ Y tế.
Tiến hành điều tra xã hội học về mức độ tiếp nhận.
Của cha mẹ và người thân của trẻ.
Với tiêm chủng vaccine ngừa covid mười chín.
Vấn đề an toàn cho trẻ được đặt ra hàng đầu.
Theo chương trình tiêm chủng mở rộng quốc gia.
Trước khi triển khai tiêm chủng cho nhóm 5 đến dưới mười hai tuổi.
Chương trình sẽ phối hợp với Bệnh viện Nhi Trung ương.
Triển khai tập huấn lại cho cán bộ tiêm chủng các tuyến.
Khác với các nhóm tuổi đã tiêm chủng covid mười chín.
Các chuyên gia cho rằng trẻ dưới 10 tuổi sẽ ít báo với cha mẹ.
Nếu có phản ứng sau tiêm, đặc biệt nếu phản ứng đó là nhẹ.
Vì vậy, hướng dẫn theo dõi sau tiêm.
Cho trẻ sẽ cần bổ sung thêm.
Bên cạnh đó, chương trình tiêm chủng mở rộng quốc gia.
Cũng sẽ tìm hiểu kinh nghiệm các nước đã triển khai tiêm.
Cho nhóm trẻ 5 đến dưới 12 tuổi.
Xem các phản ứng sau tiêm hay gặp.
Để có thể khuyến cáo từ sớm.
Một điểm đáng lưu ý là phản ứng rất ít gặp.
Nhưng khá nặng nề ở nhóm vị thành niên.
Thanh niên tiêm ngừa covid mười chín.
Là viêm cơ tim và viêm màng ngoài tim.
Lại hầu như không gặp ở nhóm 5 đến dưới 12 tuổi.
Được tiêm vaccine.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé